Sáng ngày 26 tháng 7, Bộ Tư lệnh Thủ đô và Binh chủng Hóa học đã tổ chức phun khử khuẩn 10 phường.
Thuộc khu vực phố cổ và hai phường ngoài đê quận Hoàn Kiếm.
Từ 8 giờ sáng nay, ngày 26 tháng 7, khoảng 15 xe chuyên dụng và 180 chiến sĩ thuộc binh chủng hóa học.
Bộ Tư lệnh Thủ đô đã tiến hành phun khử khuẩn trên toàn địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Từ nhà hát lớn xung quanh Hồ Gươm, sau đó phun khử khuẩn trên địa bàn 10 phường phố cổ.
Hai phường ngoài đê, các tuyến phố Lý Thường Kiệt, Hai Bà Trưng, Trần Hưng Đạo.
Cũng trong ngày 26 tháng 7, Bộ Tư lệnh Thủ đô sẽ tiến hành phun khử khuẩn diện rộng.
Trên địa bàn quận Đống Đa và huyện Chương Mỹ của Hà Nội.
Thời gian phun khử khuẩn dự kiến sẽ diễn ra cả ngày.
Theo thông tin mới nhất từ CDC Hà Nội, tính đến sáng nay, Hà Nội đã tiếp tục ghi nhận.
Thêm 21 ca mắc COVID-19 tại 10 quận huyện và phân bổ ở 8 chùm ca bệnh.
Như vậy, tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay, Hà Nội đã có 751 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó có 457 ca ghi nhận tại cộng đồng và 294 ca mắc COVID-19 trong khu vực cách ly.
Phong tỏa. Từ 26 tháng 7, người dân không ra đường sau 18 giờ đến 6.

Tất cả các hoạt động triển khai trên địa bàn phải tạm dừng, trừ hoạt động cấp cứu.
Theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, đây là điều thành phố không mong muốn nhưng phải thực hiện.
Để chiến thắng dịch COVID-19.
Hiện nay tình hình diễn biến dịch tại tp hcm đang rất khó lường.
Có nguyên nhân từ việc không thực hiện nghiêm về việc giãn cách từ chính một bộ phận người dân.
Việc kiểm soát của các cơ quan chức năng ngoài chặt trong lòng.
Một số địa bàn diễn ra việc tiếp xúc giao lưu với nhau.
Thậm chí nhiều người còn đi ra đường dù thành phố đang thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16. Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố đã triển khai.
Các biện pháp hết sức quyết liệt chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Thành phố mong muốn người dân chia sẻ, hợp tác với chính quyền thành phố.
Để công tác phòng chống dịch đạt hiệu quả nhất.
Từ ngày 31 tháng 5 đến nay, Tp hcm đã trải qua 55 ngày giãn cách xã hội.
Với nhiều cấp độ khác nhau, từ thực hiện giãn cách theo chỉ thị một số 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Chỉ thị số 10 của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm về siết chặt và tăng cường.
Các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Tiếp đó, từ 0 giờ ngày 9 tháng 7, thành phố đã thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 trên toàn thành phố đến nay.
Trước đó vào ngày 24 tháng 7, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Đã có chuyến công tác chỉ đạo phòng chống dịch tại huyện Củ Chi.
Và một số địa bàn khác tại tp hcm nhằm siết chặt, đẩy mạnh công tác phòng chống dịch.
Trên địa bàn, trong bối cảnh số ca nhiễm COVID-19 trên Thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn đang nằm ở mức 4 con số.